Các nhà lãnh đạo các nước thuộc Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC tiếp tục ngày làm việc thứ hai.
Cuộc họp 2 ngày giữa các nhà lãnh đạo đặt ra để thảo luận về những thách thức kinh tế và cơ hội tăng trưởng trong khu vực.
Ngày làm việc đầu tiên chứng kiến một số bất đồng trong quan điểm về toàn cầu hóa và thương mại tự do.
Khi một số nhà lãnh đạo cho rằng cần phải có một sự thay đổi triệt để.
Trong khi số khác mong muốn giữ nguyên hiện trạng toàn cầu hóa như hiện nay.
Bắt đầu ngày làm việc thứ hai, Thủ tướng nước chủ nhà Papua New Guinea, ông Peter O'Neill.
Bày tỏ cảm ơn về cơ hội được tổ chức hội nghị thượng đỉnh.
Ông cho rằng các nước châu Á Thái Bình Dương cần sát cánh cùng nhau giải quyết các thách thức kinh tế của khu vực.
Trước đó, trong ngày làm việc thứ nhất, sau phiên đối thoại toàn thể.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng Tổng thống Indonesia, Thủ tướng Australia và trưởng đoàn Đài Bắc Trung Hoa.
Đồng chủ trì phiên trao đổi với các doanh nghiệp ABAC.
Phát biểu với đại diện cộng đồng doanh nghiệp trong khu vực, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Việc Quốc hội Việt Nam thông qua CPTPP với tỷ lệ 100% đại biểu có mặt khẳng định quyết tâm của Việt Nam.
Trong việc tiếp tục đổi mới toàn diện, chủ động, tích cực hội nhập quốc tế.
Ủng hộ thương mại và đầu tư tự do và mở dựa trên luật lệ và theo tiêu chuẩn cao.
Tiếp đó, Thủ tướng đã tham dự đối thoại của các nhà lãnh đạo APEC với lãnh đạo các quốc đảo Thái Bình Dương.
Tập trung trao đổi về phối hợp giữa APEC với các quốc đảo Thái Bình Dương nhằm thúc đẩy tăng trưởng.
Và liên kết kinh tế khu vực, phối hợp về các vấn đề số và ứng phó với các thách thức chung.
Nhất là biến đổi khí hậu, hướng tới khu vực số bao trùm và bền vững.
Phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh APEC, Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad cảnh báo.
Toàn cầu hóa đã khiến một số quốc gia bị tụt hậu và thúc đẩy sự bất bình đẳng.
Những lợi ích của hội nhập thương mại tự do và công bằng và hội nhập kinh tế đã bị phá vỡ.
Một vài minh chứng đó là Brexit và các cuộc chiến thương mại giữa các nền kinh tế lớn.
Các quốc gia đang phát triển trong nỗ lực bắt kịp với quốc gia phát triển hàng đầu.
Đôi khi chịu thua thiệt, đôi khi chịu thử thách không phải do chủ quan mà vì yếu tố khách quan.
Ví dụ như cuộc chiến thương mại Mỹ Trung.
Thủ tướng Australia Scott Morrison sau đó đã lên tiếng mạnh mẽ bảo vệ tự do thương mại.
Ông Morrison cho biết hơn 1 tỷ người đã thoát khỏi tình trạng nghèo cùng cực kể từ năm 1900.
Bởi tự do thương mại đã đem lại các cơ hội việc làm và hàng hóa tiêu dùng giá cả phải chăng hơn.
Chúng ta đang chứng kiến một làn sóng tăng cường bảo hộ thương mại cùng với sự biến động về tài chính.
Ở một số nền kinh tế mới nổi.
Chúng ta nhất thiết phải đứng lên bảo vệ các giá trị kinh tế chúng ta tin tưởng.
Và cho mọi người thấy những giá trị ấy.
Đem lại những lợi ích như thế nào.
Quan điểm bảo vệ tự do thương mại cũng được Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev chia sẻ.
Ông cảnh báo các quốc gia về sự gia tăng chủ nghĩa bảo hộ.
Và hết sức ủng hộ những quy tắc về thương mại rõ ràng và minh bạch.
Trong khi đó, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhận định.
Cái bóng của chủ nghĩa bảo hộ và chủ nghĩa đơn phương đang đe dọa sự tăng trưởng toàn cầu.
Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump không tham dự hội nghị thượng đỉnh APEC năm nay.
Thay vào đó là sự tham dự của Phó Tổng thống Mike Pence.